Mời quý vị và các bạn cùng ngược dòng lịch sử đến với câu chuyện của những chiến sĩ an ninh đã chi viện cho chiến trường miền Nam, góp phần giải phóng đất nước.
Để qua đó, chúng ta cùng cảm nhận sâu sắc hơn ý chí quyết tâm đánh giặc và tinh thần tận trung với Đảng, tận hiếu với dân đã trở thành truyền thống của lực lượng an ninh nhân dân. Xa em muôn dặm nghìn trùng, nghĩa tình trung thủy sắt son tạc lòng, Bắc Nam liền giải chung dòng, thù nhà nợ nước trả xong anh về. Đó là những dòng thư chan chứa tình cảm gia đình, thủy chung sắc son.